Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua. Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, có nhiều biện pháp.
Pháp mở các cao điểm duy trì đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc giao thông, kéo giảm 3 tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương do tai nạn giao thông. Đặc biệt trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm 2022, 100% cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, công tác tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn.

đại tướng tô lâm quy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an có thư khen gửi cán bộ chiến sát giao thông toàn giao thông trong thời gian qua